Xin được kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 9 giờ sáng.
Và được các địa phương gửi về. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận trên quốc lộ 18.
Đoạn qua xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vào tối ngày hôm qua.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đã làm ít nhất 3 người tử vong và 2 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày.
Nhiều nhân chứng cho biết một xe máy sang đường bất ngờ bị xe phân khối lớn.
Đi tốc độ cao đâm trúng văng ra và va chạm với một xe máy đi bên cạnh.
Hậu quả ba người tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo.
Phòng cảnh sát giao thông cùng với công an huyện Quế Võ bảo vệ khám nghiệm.
Hiện trường, tử thi và điều tra làm rõ vụ việc này.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, hai đối tượng là Trần Nam Giang ở huyện Cư Mờ Ga.
Và Trần Văn Hiệp ở thành phố Buôn Ma Thuột đã tham gia một vụ đánh nhau.
Trước quán bar đã khiến cho một người tử vong và hiện đã bị công an thành phố.
Buôn Ma Thuột tạm giữ hình sự.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hoàng Ngọc Trung, trú tại huyện Krông Anna.
Vào đêm ngày 10 tháng 6, Giang và Hiệp đến quán bar Liberty.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột để chơi.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn, sau đó lao vào đánh nhau.
Với Hoàng Ngọc Trung. Hậu quả Trung bị Giang và Hiệp đánh đến tử vong.
Sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, 48 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2021, do thiếu tiền tiêu xài nên Mỹ đã nhiều lần.
Vận chuyển ma túy cho một đối tượng tên là Cu Nhỏ, không rõ lai lịch.
Vào chiều ngày 9 tháng 12 năm 2021.
Như mọi lần, Mỹ điều khiển xe ô tô ra Quảng Trị nhận ma túy đã được thống nhất giao dịch từ trước.
Khi vừa về đến nam hầm đường bộ Hải Vân thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt quả tang.
Thu giữ hơn 3 kg ma túy đá. Đến thời điểm bị bắt giữ.
Mỹ đã ba lần vận chuyển chót lọt và nhận 25 triệu đồng tiền công.
Công an thành phố Rạch Giá phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang đã phát hiện hàng chục đối tượng.
Thuê phòng sử dụng ma túy.
Kiểm tra tại một khách sạn ở địa chỉ trên đường 3 tháng 2, Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4.
Và tầng 5 của khách sạn có 63 đối tượng thuê 8 phòng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Tạm giữ gần 40 triệu đồng. Qua kiểm tra nhanh, công an đã phát hiện 47 đối tượng.
Đã dương tính với chất ma túy này.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định.
Huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê.
Tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.